Một chủ tài khoản Facebook trú tại thị trấn Đức Thọ vừa bị phạt 5 triệu đồng.
Vì đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Hà Tĩnh.
Vào ngày 6 tháng 6, trên trang Facebook cá nhân, chủ tài khoản này đã đăng nội dung không đúng sự thật.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đến ngày 7 tháng 6, chủ tài khoản này mới gỡ bỏ bài viết sau khi phát hiện thông tin mình đăng là chưa đúng.
Khi được triệu tập tới cơ quan công an làm việc, Facebooker này khai nhận.
Do hoang mang về dịch bệnh COVID-19 căng thẳng nên đã đăng dòng trạng thái không đúng.
Và sau đó đã gỡ bài viết.
Cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định xử phạt 5 triệu đồng đối với chủ Facebook này.